Chiều tối ngày 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thay mặt Thủ tướng ký công điện số 1063 về phòng chống dịch.
Trong đó có yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày đối với 19 tỉnh thành phía Nam.
mười chín địa phương phía nam đang thực hiện giãn cách xã hội theo chí thị mười sáu
Hiện tại, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp này thêm 14 ngày.
Kể từ ngày kết thúc giãn cách xã hội theo công văn số 969 ngày 17 tháng 7 của Thủ tướng.
Những tỉnh sau một thời gian thực hiện giãn cách xã hội, nếu đã kiểm soát được dịch bệnh.
Thủ tướng cho phép có thể nới lỏng giãn cách theo từng khu vực trong nội bộ tỉnh.
Nội dung quan trọng của công điện là kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ.
Cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm, ai ở đâu ở đấy.
Từ hôm nay ngày 1 tháng 8, tuyệt đối không để người dân di chuyển ra khỏi nơi cư trú.
Tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép.
Đối với người dân đã rời khỏi tỉnh xuất phát đến địa bàn tỉnh khác.
Lãnh đạo Chính phủ yêu cầu các tỉnh liên quan phải tổ chức đón đưa về địa phương đảm bảo an toàn, đồng thời tổ chức xét nghiệm, vận chuyển bằng xe khách.
Có thể bố trí xe tải chở theo xe gắn máy của người dân nếu người dân di chuyển bằng xe gắn máy.